Tại nơi biên cương của Tổ quốc, bước chân của các chiến sĩ biên phòng đã đi qua khắp mọi nẻo đường.
Mang lại niềm tin, niềm mơ ước cho các em học sinh đến trường.
Ánh sáng của những con chữ đã thắp sáng lên nhiều hy vọng về tương lai cho người dân nghèo.
Hôm nay kỷ niệm 59 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng, ngày 3 tháng 3 năm 1959, ngày 3 tháng 3 năm 2000.
Mời quý vị khán giả sẽ cùng xem lại những hình ảnh xúc động về các anh ở nơi biên cương của Tổ quốc.
Đây là lớp học rất đặc biệt được cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng Bát Sát, bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai.
Mở tại điểm trường của thôn San Bang, xã Bản Vược, huyện Bát Sát, do Thiếu tá Phạm Công Khanh đảm nhận vai trò đứng lớp.
Gọi là đặc biệt vì lớp toàn những người phụ nữ ở lứa tuổi trung niên nhưng chưa biết đọc thành thạo mặt chữ.
Ngày trước do hoàn cảnh gia đình khó khăn cùng với những hủ tục lạc hậu.
Con gái không cần học cái chữ, chỉ cần lấy chồng sinh con là được, nên các chị đã không được đến trường.
Tôi bây giờ tôi được đi học rồi, tôi được các thầy giáo ở đồn biên phòng dạy thì bây giờ tôi rất tự tin.
Và dành tình cảm cho thầy nhiều hơn, gắn bó hơn, vừa thầy giáo vừa là bạn vừa là chị em, rất phấn khởi.
Đi chợ đi đâu cũng dễ biết chữ này, mua thức ăn nọ kia này cũng sợ hết hạn này.
Con vừa học mẫu giáo lớp 1 thì.
Những người phụ nữ này họ cầm cuốc, cầm dao còn thành thạo hơn cầm bút.
Vì thế khi tiếp cận và vận động các chị đến lớp đầy đủ, Thiếu tá Phạm Công Khanh đã gặp không ít khó khăn.
Công tác tuyên truyền vận động mà nói chung là phải là rất là thiết thực. Đó là gì chúng tôi phải gần như nếu mà các chị bảo mai là các chị đi làm sắn thì tôi cũng sẽ định hướng cho chị là chị ơi, cố gắng là đi làm sắn.
Nhưng mà các chị nhớ xem đồng hồ nhá, 5 giờ chị về từ nương về đến nhà chị bao nhiêu phút này.
Chị nấu cơm, chị ăn cơm xong là vào khoảng bao nhiêu phút thì đến lớp thì là vừa ấy.
Đấy, gần như mình đấy là cụ thể hóa như thế để các chị biết được.
Thực hiện cái chương trình mà xóa tái mù sau biết chữ.
Đối với đồn biên phòng Bát Xát thì chúng tôi vẫn.
Xác định trong cái nhiệm vụ lãnh đạo của Đảng ủy đồn biên phòng Bát Xát.
Đó là tiếp tục tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương ba xã.
Để tiếp tục rà soát số chị em mà hiện nay là chưa biết chữ.
Để chúng tôi tham mưu cho phòng giáo dục để tiếp tục mở những cái lớp xóa mù xóa biên chữ.
Để làm sao để giúp chị em có những cái nhận thức để biết chữ.
Và có những cái nhận thức để làm sao để cùng với nhân dân, cùng với bà con phát triển kinh tế xã hội.
Năm 2018 thì Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Bộ Giáo dục Đào tạo.
Đã có một cái ký kết một cái chương trình với nội dung là đẩy mạnh công tác xây dựng xã hội học tập.
Giai đoạn từ 2018 đến 2020.
Trong cái chương trình này thì rất nhiều nội dung.
Nhưng mà trong đó thì liên quan đến phần công tác xóa mù chữ.
Thì cũng chỉ đạo các đơn vị.
Là tiếp tục là rà soát và nắm chắc cái tình hình thực trạng cái số mù chữ và tái mù chữ.
Để vận động là cái số đó là tham gia đi học các lớp xóa mù chữ ở cái địa bàn biên giới.
Và tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương tuyên truyền vận động các cháu học sinh bỏ học.
Tiếp tục quay trở lại trường.

trong những năm qua ngoài việc thực hiện nhiệm vụ bảo vệ biên cương của tổ quốc

bộ tư lệnh bộ đội biên phòng đã có những chủ trương phối hợp với bộ giáo dục và đào tạo
để thực hiện công tác xóa mùa chữ và nâng bước em đến trường cho các cháu có hoàn cảnh khó khăn trong độ tuổi được đi học
Và nâng bước em đến trường cho các cháu có hoàn cảnh khó khăn trong độ tuổi được đi học.
quả đó đã củng cố mối quan hệ đoàn kết quân dân xây dựng được thế trận biên phòng toàn dân vững chắc
Kết quân dân, xây dựng được thế trận biên phòng toàn dân vững chắc.
Mặc dù vẫn còn rất nhiều khó khăn, nhưng với tất cả tấm lòng tình cảm của người chiến sĩ đã thắp sáng lên những điều kỳ diệu tại nơi biên cương của Tổ.
mặc dù vẫn còn rất nhiều khó khăn nhưng với tất cả tâm lòng tình cảm của người chiến sĩ đã thắp sáng lên những điều kỳ diệu tại nơi biên cương của tổ quốc